Chỉ vì bực tức mà đánh vợ thương tích 20%.
Ngày hôm nay, đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crono, tỉnh Đắk Nông khởi tố và bắt tạm giam.
Do bực tức về việc con trai thường hay lấy trộm hạt tiêu và tiền của gia đình đi chơi điện tử.
Nên 22 giờ đêm ngày 22 tháng 4, sau khi tìm được con trai về.
Bùi Văn Ngọ chú tại xã Đắc Đô, huyện Crono đưa con vào phòng ngủ rồi lấy cây gậy tre để đánh.
Thấy chồng đánh con, chị Đào Thị Hiền vào can ngăn.
Do bực tức nên khi chị Hiền vào can ngăn thì Ngọ đã dùng gậy tre đánh chị Hiền thương tích 20%.
Phải đi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh, tỉnh Đắk Lắk.
Những mâu thuẫn trong cuộc sống hàng ngày không được hòa giải kịp thời.
Đã dẫn đến những hành động bột phát gây ra những hậu quả đáng tiếc.
Những vụ án cố ý gây thương tích vẫn hàng ngày xảy ra ở nhiều nơi.
Cho thấy thực trạng đáng báo động về cách hành xử giữa con người với nhau.
Phản ánh tại tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Lý Kim Pham, trú tại thôn Ngọn Ngòi, xã Ngòi A, huyện Văn Yên.
Bị công an huyện Văn Yên bắt giữ.
Theo lời khai của đối tượng, thì chỉ vì nghi ngờ ông Lý Phúc Tiến là người cùng thôn.
Đã trêu chọc mình nên đối tượng đã dùng dao đuổi chém nạn nhân nhiều nhát.
Ông đến đằng sau thì đấm thì nhoi phát thì xuống toàn thân.
Tì tì thế là chạy lên đi vào nhà.
Xong là bước vào.
Liên hệ rồi.
Chân dám lên hè rồi là thấy Dực quay lại. Lại thì quay lại nhìn thấy con dao thì thấy phang luôn rồi.
Tăng tới tớp bây giờ.
Theo thống kê thì từ đầu năm đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra hàng chục vụ án cố ý gây thương tích.
Mà nguyên nhân chủ yếu là những mâu thuẫn phát sinh trong cuộc sống thường ngày.
Đã không kịp thời được hòa giải.
Dẫn đến những hành động bột phát gây ra nhiều hậu quả đáng tiếc.
Chúng tôi cũng tổ chức tuyên truyền pháp luật đến người dân.
Và đặc biệt là các vùng dân tộc thiểu số.
Để nâng cao nhận thức về và hiểu biết về pháp luật.
Để tránh các vụ việc nó xảy ra phức tạp.
Chúng tôi cũng thường xuyên phối hợp với cả thôn bản.
Nắm bắt tình hình và giải quyết các vụ việc nhỏ.
Không để xảy ra các vụ việc nó phức tạp và nó kéo dài.
Sự gia tăng của tội phạm cố ý gây thương tích.
Không chỉ gây tâm lý hoang mang.
Phẫn nộ trong quần chúng nhân dân mà còn đang gây ảnh hưởng rất lớn.
Đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Chính vì vậy, việc tăng cường công tác tuyên truyền.
Cũng như triển khai nhiều biện pháp.
Để từng bước kiềm chế và đẩy lùi loại tội phạm này.
Đang là yêu cầu cấp bách đặt ra đối với các lực lượng chức năng.
Đội cảnh sát hình sự đã áp dụng và triển khai.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường công tác tuyên truyền đến toàn thể quần chúng nhân dân.
Bên cạnh đó thì chúng tôi tăng cường công tác quản lý.
Đối tượng trong diện quản lý nghiệp vụ của ngành công an.
Tội phạm cố ý gây thương tích chỉ có thể ngăn chặn.
Nếu mỗi người dân tự nâng cao nhận thức.
Và ý thức chấp hành pháp luật của mình.
Và hơn hết, mỗi người trong chúng ta.
Hãy biết quan tâm, chia sẻ, đồng cảm với những người xung quanh.
Có như vậy mới góp phần giữ vững tình hình trật tự.
An toàn xã hội trên địa bàn.